Một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm trong đường dây mua bán 19 bánh heroin vừa bị công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An bắt giữ và đã bàn giao.
Cho phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An để tiếp tục xử lý. Đối tượng truy nã là Lê Hồng Nam, trú tại xã Hạnh Lâm, huyện Thanh Chương. Trước đó một ngày, lực lượng trinh sát công an huyện Anh Sơn phát hiện Lê Hồng Nam đang lẩn trốn tại xã Khai Sơn, huyện Anh Sơn.
Công an huyện Anh Sơn tổ chức vây bắt Nam nhưng đối tượng bỏ chạy.
Tuy nhiên chỉ sau 2 giờ đồng hồ, được sự hỗ trợ của quần chúng nhân dân, cảnh sát đã bắt giữ thành công đối tượng Nam.
Nam là một mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán 19 bánh heroin và 4 kg ma túy dạng đá.
Do lực lượng công an tỉnh Nghệ An triệt xóa thành công vào ngày 4 tháng 7 năm 2018.
Do Kha Văn Công chú tại xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Trương cầm đầu.
Nghe tin Công bị bắt, Nam bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An khởi tố bị can, ra quyết định truy nã.
Một nhóm đối tượng chuyên hoạt động trộm cắp liên tỉnh bằng thủ đoạn sử dụng xe ô tô, xe mô tô đi các địa phương.
Phát hiện nhà dân có nhiều tài sản và sơ hở thì đột nhập tiến hành trộm cắp, vừa bị công an tỉnh Ninh Bình triệt xóa.
Phạm Văn Cửu, đối tượng chủ mưu cầm đầu trong vụ án trộm cắp 200 cây vàng, đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và khai báo thêm đồng bọn gồm Nguyễn Công Hoan, Nguyễn Quang Nguyên, Phạm Ngọc Luyện.
Trước đó vào ngày 18 tháng 9 năm 2018, các đối tượng trên đột nhập vào nhà ông Đinh Quang Minh.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Sơn ở phố Kim Đa, phường Ninh Khánh, thành phố Ninh Bình, trộm cắp 200 cây vàng trị giá 7,3 tỷ đồng.
Ngay khi nhận được tin báo, các lực lượng thuộc Công an tỉnh Ninh Bình đã xuống hiện trường tiến hành thu thập dấu vết vụ án và bắt giữ được nhóm đối tượng nói trên.
Đang khai thác vàng trái phép trong hang sâu, bất ngờ đập nước phía ngoài vỡ tràn vào hang khiến cho hai phu vàng bị mắc kẹt.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay tại một mỏ vàng khai thác trái phép ở thôn Lộng, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy của tỉnh Hòa Bình.
Hai phu vàng bị mắc kẹt trong hang đá là anh Trương Công Chánh ở tỉnh Thanh Hóa và anh Bùi Văn Thú ở huyện Lạc Thủy.
Chủ tịch UBND xã Thanh Nông cho biết các lực lượng cứu hộ đã đi vào sâu trong hang khoảng 200 mét, phải đi bộ nhưng bùn đất ngập cao quá đầu nên vẫn chưa thể tiếp cận được vị trí của hai phu vàng đang gặp nạn.
Cả người và máy xúc, xe ô tô đều mắc kẹt nên đến chiều tối nay vẫn chưa thể tìm thấy.
Hiện tại lãnh đạo xã Thanh Nông cũng cho biết đây là khu vực khai thác vàng trái phép của một hộ gia đình ở xóm Vôi, xã Thanh Nông với diện tích khoảng 1 hecta.
Mặc dù đã bị các cơ quan chức năng của Ủy ban nhân dân xã Thanh Nông và Ủy ban nhân dân huyện Lạc Thủy đình chỉ và xử phạt, thế nhưng điểm khai thác vàng này vẫn tiếp tục hoạt động. Chuyển sang một thông tin liên quan đến vụ.
Xe ô tô biển kiểm soát 30E 96836 của nạn nhân Nguyễn Thị Thu Hương. Khi được đưa lên khỏi mặt nước, chiếc xe đã bị hư hỏng nặng. Sáng nay, hàng trăm tài xế thuộc các hãng taxi trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã bất ngờ ngừng hoạt động chở khách trong khu vực cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng. Tại khu vực bãi đậu đỗ xe của cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, hàng chục tài xế taxi của các hãng Mai Linh, Tiên Sa, Đa Chanco tụ tập thành từng khu vực dừng hoạt động chở khách. Tổng đài của các hãng taxi vẫn hoạt động nhưng không có tài xế nào chạy vào sảnh chờ của sân bay để đón khách. Theo các tài xế, họ đình công vì bức xúc trước tình trạng Grab taxi, xe dù hoạt động chui trong sân bay khiến công việc của họ trở nên khó khăn. Lãnh đạo Hiệp hội Taxi Đà Nẵng và các chủ hãng taxi cũng đã có mặt tại sân bay, yêu cầu các tài xế không được làm phức tạp tình hình. Cho đến cuối giờ sáng, sau nhiều lần vận động, các tài xế mới trở lại sân bay để đón khách. Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã từ chối cấp phù hiệu cho hơn 600 trường hợp xe hoạt động vận tải chưa truyền dữ liệu giám sát hành trình về hệ thống.
Trước khi cấp mới, cấp lại phù hiệu cho các phương tiện, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đều kiểm tra và cập nhật thông tin các phương tiện qua thiết bị giám sát hành trình của Tổng cục Đường bộ.
Các xe không chuyển dữ liệu giám sát hành trình sẽ không được cấp lại phù hiệu.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh đã thu hồi hơn 50 phù hiệu đối với xe chạy tuyến cố định, hợp đồng vi phạm tốc độ hơn 5 lần.
Và thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.